Ở vùng cao, vùng khó khăn. Vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức lễ tuyên dương khen thưởng cho gần 500 nhà giáo tiêu biểu năm 2000.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã biểu dương những đóng góp to lớn của ngành giáo dục trong sự nghiệp trồng người, góp phần đưa tỉnh Lào Cai ngày càng phát triển.
Hiện nay, toàn tỉnh đã có 152 xã, phường, thị trấn đạt chuẩn phổ cập giáo dục tiểu học mức độ 2, 84 xã, phường, thị trấn đạt chuẩn phổ cập trung học cơ sở.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước, Chính phủ, Bộ Giáo dục Đào tạo đã ghi nhận và trao nhiều phần thưởng cao quý cho 476 nhà giáo tiêu biểu.
Vừa qua, tỉnh Hải Dương đã long trọng tổ chức gặp mặt kỷ niệm 35 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 năm 1982, 20 tháng 11 năm 2000.
Hiện nay tỉnh Hải Dương có 939 trường mầm non, phổ thông với quy mô.

Trong đó có 595 trường đạt chuẩn quốc gia, có 13 trung tâm giáo dục thường xuyên, 8 trung tâm kỹ thuật tổng hợp, hướng nghiệp dạy nghề.
Cung cấp hàng chục nghìn nhân lực lao động chất lượng cao, phục vụ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.

nhân dịp này tỉnh ủy hội đồng nhân dân ủy ban nhân dân ủy ban nhân dân tỉnh hải dương cũng trao tặng quà cho tất cả các nhà giáo cán bộ ngành giáo dục trong buổi gặp mặt
nhân dịp này tỉnh ủy hội đồng nhân dân ủy ban nhân dân ủy ban nhân dân ủy ban nhân dân tỉnh hải dương cũng trao tặng quà cho tất cả các nhà giáo cán bộ ngành giáo dục trong buổi gặp mặt
nhân dịp này tỉnh ủy ban nhân dân ủy ban nhân dân tỉnh hải dương cũng trao tặng quà cho tất cả các nhà giáo cán bộ ngành giáo dục trong buổi gặp mặt